Lốc, mưa đá và gió giật mạnh, nhiệt độ từ 20 tới 22 độ. Còn tại Nam Bộ thì khả năng cao trong chiều tối nay cũng sẽ có mưa rào và rải rác có dông, cục bộ có mưa vừa mưa to.
Nếu quý vị đang đi trên đường mà gặp cơn mưa rông thì quý vị cần phải lưu ý là tìm nơi tránh trú an toàn.
Nhưng trái lại tại Nam Trung Bộ thì sẽ có một ngày thời tiết đẹp nhất cả nước, nắng trải dài trên diện rộng với nhiệt độ từ 30 tới 31 độ C.